Trong hội thảo quốc tế về các quy định đối với xuất khẩu gạo vào thị trường Liên minh châu Âu EU.
Tại thành phố Hồ Chí Minh vừa qua, nhiều doanh nghiệp kinh doanh xuất khẩu gạo đã được tiếp cận.
Quy định mới, nắm bắt các thay đổi chính sách, các quy định mới theo cam kết.
Hiệp định Thương mại Tự do EVFTA đối với xuất khẩu gạo sang thị trường EU.
Tại buổi hội thảo, các doanh nghiệp địa phương đã được hướng dẫn về các quy định.
Đối với chủng loại gạo thơm xuất khẩu sang EU nhằm tận dụng ưu đãi thuế quan trong hạn ngạch.
Do EU cấp phép hàng năm, hướng dẫn nâng cao năng lực tuân thủ theo các quy định thị trường.
Tận dụng các lợi thế, ưu đãi, hướng dẫn công tác tổ chức sản xuất, chế biến, phát triển thương hiệu.
Các sản phẩm gạo gắn với phát triển thị trường tiêu thụ, đáp ứng các yêu cầu của thị trường EU.
Hướng dẫn các quy định về đăng ký nhãn mác, xuất xứ đối với xuất khẩu gạo vào thị trường EU.
Để các địa phương, doanh nghiệp kinh doanh xuất khẩu gạo kịp thời nắm bắt.
Các giải pháp trong định hướng sản xuất kinh doanh.